Tại đồng bằng sông Cửu Long, nước lên nhanh đang gây áp lực không nhỏ đối với người nông dân ở các tỉnh đầu nguồn.
Giá công nhân cắt lúa cao gấp đôi, gấp ba đã đành, việc tìm được người cắt lúa ngập nước cũng vô cùng khó khăn.
Chính vì vậy, trong những ngày vừa qua, việc các cán bộ chiến sĩ sư đoàn 330 ra quân giúp dân thu hoạch lúa là rất kịp thời và ý nghĩa đối với bà con nông dân. Cũng như nhiều hộ ở các xã Phú Lợi, Phú Mỹ và Vĩnh Điều, gia đình anh Nguyễn Hoàng Vũ ở ấp Cảng Ngay, xã Phú Lợi cũng đang tiến hành.
Chiến sĩ sư đoàn 330 hiểu hơn những khó khăn của họ.
Giữa đồng lúa mênh mông nước càng làm cho hình ảnh người bộ đội Cụ Hồ thêm tỏa sáng, thắm tình quân dân.